Trong hai ngày 29 và 30 tháng 10, tại thành phố Lào Cai, đoàn đại biểu Bộ đội Biên phòng khu Mông Tự, Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc đã có buổi hội đàm với đoàn đại biểu Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai của Việt Nam.
Tại buổi hội đàm, hai bên đã thống nhất trong thời gian tới tiếp tục tăng cường công tác trao đổi thông tin, tình hình liên quan, kịp thời phối hợp xử lý ổn thỏa các sự kiện biên giới.
Cùng chung tay xây dựng biên giới hòa bình hữu nghị, đẩy mạnh tuyên truyền giáo dục nhân dân hai bên biên giới, nâng cao ý thức pháp luật, tự giác chấp hành các quy định chính sách về biên giới quốc gia.
Hai bên cũng nhất trí phối hợp triển khai hoạt động tuyên truyền, phổ biến pháp luật biên giới như tuyên truyền miệng, phát tờ rơi, tổ chức cuộc thi tìm hiểu pháp luật.
Chủ động tham mưu cho chính quyền địa phương tiếp tục mở rộng mô hình kết nghĩa hữu nghị cụm dân cư hai bên biên giới, xúc tiến tổ chức hoạt động kết nghĩa đồn tiểu đoàn hữu nghị, chung tay xây dựng biên giới bình yên.